Theo số liệu từ Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm tỉnh Cà Mau, đến thời điểm hiện tại ngoài hơn 25.000 hecta rừng tràm dự báo báo cháy cấp 2 và cấp 3.
Thì trên địa bàn lâm phần Cà Mau đã xuất hiện gần 13.200 ha dự báo ở cấp 4 cấp nguy hiểm và hơn 2.600 ha dự báo cháy ở cấp 5 cấp cực kỳ nguy hiểm.
Diện tích báo cháy cao tập trung chủ yếu trên địa bàn lâm phần các xã An Khánh, Khánh Lâm, Nguyễn Phích, Khánh Thuận của huyện U Minh.
Trước tình hình trên, ngành chức năng tỉnh Cà Mau tăng cường phương tiện, lực lượng ứng trực trên các chòi canh lửa, đặc biệt tại những nơi có nguy cơ cháy cao để chủ động ngăn ngừa và kiểm soát kịp thời khi có cháy xảy ra theo phương châm 4 tại chỗ.